Phong trào trồng cây gây rừng đã góp phần phủ xanh đất chống đồi núi trọc, cải thiện môi trường sinh thái, giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Mùa xuân này, những cánh rừng ở Văn Chấn, tỉnh Yên Bái tiếp tục được khoác lên mình những tấm áo choàng của màu xanh tràn đầy hy vọng.
Những ngày đầu xuân Mậu Tuất 2018, khi mà không khí đón chào năm mới vẫn còn sôi nổi ở các bản làng.
Thì ông Phùng Sinh Sương, người dân thôn Sòng Pành, xã Nậm Lành, lại chọn cách bắt tay vào trồng và chăm sóc diện tích quế của gia đình.
Đây đã trở thành công việc thường xuyên hàng năm của ông Sương khi những sản phẩm từ cây quế trở thành nguồn thu nhập chính của gia đình ông.
Sức xuân đang lan tỏa trên từng cây quế và cả trên gương mặt của người đàn ông dân tộc Dao đã ngoài 50 tuổi nhưng vẫn rất khỏe mạnh và tâm huyết với rừng.
Cây quế nó cũng phù hợp.
Trong vùng mình phát triển là mình đã thu nhập là nó con cháu học hành là thu nhập cho gia đình sinh hoạt hàng ngày này, là thu nhập là nhiều nhà nó trồng ruộng nhiều đấy.
Nậm Lành có 620 hecta quế, trong đó 280 hecta quế đang trong độ tuổi thu hoạch.
Phong trào trồng quế ở Nậm Lành gắn liền với quá trình định canh định cư của đồng bào Dao ở nơi đây.
Những năm qua, rừng quế nơi này đã phát huy giá trị kinh tế.
Góp phần gìn giữ môi trường sống.
Nhờ trồng quế mà đời sống của người Dao xã Nậm Lành đã được nâng lên, xuất hiện những tỷ phú từ trồng quế.
Người dân toàn xã nói chung và đặc biệt là thôn Giàng Cài nói riêng thì đã có cái nhận thức đầy đủ về cái việc trồng quế để góp phần vào việc tăng thu nhập cho chính cho gia đình.
Sau khi mà người dân đã được tuyên truyền vận động trong những năm gần đây thì cái ý thức của người dân đã được nâng lên rõ rệt, và từ cái hiệu quả trồng cây quế thì nhiều hộ dân đã thoát nghèo và đã sửa chữa được nhà cửa khang trang và mua sắm được cái đồ dùng gia đình đắt tiền, và đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân đã được nâng lên một bước rõ rệt.
Để tạo không khí thi đua trồng rừng ngay từ đầu năm, vài năm trở lại đây, huyện Văn Chấn đã tổ chức ra quân trồng rừng tại các địa phương.
Ngành chức năng chủ động nguồn cây giống, nghiệm thu diện tích đăng ký trồng rừng để nhân dân kịp thời nhận cây trồng rừng trong thời vụ tốt nhất.
Do vậy, huyện Văn Chấn luôn hoàn thành và hoàn thành vượt mức kế hoạch trồng rừng hàng năm.
Việc trồng rừng, đặc biệt là trồng rừng kinh tế, đã mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho các hộ dân.
Phát huy kết quả đã đạt được.
Trong năm 2018, huyện Văn Chấn phấn đấu trồng mới 3.600 hecta rừng, trong đó tập trung vào trồng cây lâm nghiệp ngắn ngày như quế, mỡ, bồ đề.
Hạt kiểm lâm huyện tại hai vườn ươm Trấn Thịnh và thị trấn Nông Trường Nghĩa Lộ để đáp ứng nhu cầu về cây giống cho nhân dân.
Ngay từ đầu vụ thì hạt kiểm lâm đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện xây dựng cụ thể chi tiết.